Hôm nay tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, Phòng Cảnh sát truy nã Công an tỉnh Lạng Sơn đã phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn tổ chức tiếp nhận hai đối tượng truy nã đặc biệt về tội giết người do Tổng Công an Biên phòng khu tự trị dân tộc Choang tỉnh Quảng Tây Trung Quốc bắt giữ và trao trả.
Hai đối tượng được lực lượng chức năng phía Trung Quốc trao trả là Nông Văn Phòng sinh năm 1986, thường trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên và Khổng Văn Cường sinh năm 1990 ở thôn Tân Lập, xã Nghĩa Hòa, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4 năm 2014, do mâu thuẫn cá nhân, Phòng và Cường đã cùng một nhóm đối tượng sử dụng dao đến số nhà 11971 ở phường Thành Công, thành phố Hà Nội.
Để đâm chém một nạn nhân tử vong. Một số đối tượng bị bắt, Cường và Phòng bỏ trốn.
Vào ngày 13 tháng 6 năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã toàn quốc tội danh giết người đối với Nông Văn Phòng và Khổng Văn Cường.
Hai đối tượng sau khi gây án đã rời khỏi địa bàn, bỏ trốn sang Trung Quốc.
Sau khi nhận được thông tin, hai đối tượng đang ẩn náu và làm thuê bên Trung Quốc.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Lạng Sơn và phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp tổ chức xác minh làm rõ tung tích nhân thân đối tượng, đồng thời nhờ công an biên phòng Trung Quốc bắt giữ.
Sau khi tiếp nhận hai đối tượng, các cơ quan chức năng đã hoàn tất thủ tục bàn giao cho phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an thành phố Hà Nội xử lý theo quy định của pháp luật.